Ngày mai ngày 8 tháng 3 mới chính thức là ngày quốc tế phụ nữ. Tuy nhiên, từ vài ngày nay, thị trường hoa đã bắt đầu sôi động.
Với đa dạng các loại sản phẩm quà tặng dành cho phái đẹp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó, dịch vụ của các cửa hàng hoa online được ưa chuộng nhờ sự tiện lợi và nhanh chóng.
Bên cạnh cửa hàng hoa truyền thống, những cửa hàng hoa online tại thành phố Hồ Chí Minh năm nay tấp nập người đặt hoa dịp lễ mùng 8 tháng 3.
So với việc đến trực tiếp cửa hàng để chọn mua hoa, đặt hoa trực tuyến được ưa chuộng bởi sự tiện lợi của nó.

đặc biệt là hoa hồng đỏ do lượng hoa không cung cấp đủ cho thị trường
Hoa online cho biết giá hoa tươi dịp này tăng từ 200% cho tới 400%, đặc biệt là hoa hồng đỏ do lượng hoa không cung cấp đủ cho thị trường.
Năm nay, lượng khách đặt hoa online tăng mạnh so với năm ngoái, khiến các cửa hàng đều trong tình trạng quá tải.
8 tháng 3 năm nay là cái hoa nó khá là hiếm ở thị trường, rằng là các nông dân ở Đà Lạt là cung cấp không đủ cái số lượng nhiều.
Nên là cái tình trạng mà hoa tăng là khá cao. Trung bình giá hoa tăng khoảng từ 200% đến 400%.
Năm nay thì mọi người có cái kinh nghiệm mà mua hàng online, đó là mọi người sẽ mua sớm.
Thậm chí nhiều người đã để mua trước cả một tháng để được cái giá nó rất là tốt.
Do đặc thù tất cả hệ thống quản trị, đặt hàng, quản lý đơn hàng và chăm sóc khách hàng đều là trực tuyến qua mạng.
Nên bộ phận chăm sóc khách hàng của những cửa hàng hoa này đều hoạt động hết công suất để có thể phục vụ kịp thời nhu cầu của khách hàng.
Thường là bên tôi, chúng tôi là sẽ tăng ca cho những cái nhân viên bên bộ phận chăm sóc khách hàng sẽ theo dõi những cái đơn hàng đặt online.
Và tăng ca theo dõi suốt 24/24 để đáp ứng được nhu cầu của khách.
Sau khi đặt hoa thì trong vòng 1 tiếng rưỡi cho tới 2 tiếng thì sẽ nhận được hoa.
Thường những cái dịp lễ thì chúng tôi sẽ giao cho khoảng khung giờ từ buổi sáng hoặc là buổi chiều hoặc tối để đáp ứng được giao hoa đúng cái thời lượng giờ cho khách.
Hướng tới các bạn trẻ theo phong cách hiện đại, nhóm đối tượng văn phòng với sự trang nhã, lịch thiệp, dịch vụ chuyên nghiệp và tiện lợi.
Thị trường hoa online ngày càng trở thành một dịch vụ không thể thiếu trên thị trường thành phố Hồ Chí Minh.
Cho đến thời điểm hiện tại, thị trường hoa thành phố Hồ Chí Minh đang nóng lên với sự cạnh tranh về giá cả, lượng tiêu thụ và sức hấp dẫn của hoa nội địa.
Và hoa ngoại nhập. Ngày mai đang bắt đầu từ ngày hôm nay.